Trước đó vào khoảng 16 h ngày 21 tháng 8, Công an huyện Thường Xuân đã bắt quả tang đối tượng Khang đang cất giấu một túi heroin trong xe máy. Điều tra mở rộng vụ án vào khoảng 9 giờ ngày 22 tháng 8, tại một khu nhà trọ thuộc xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội, công an đã bắt giữ Hải là đối tượng mua ma túy từ Hà Nội gửi về cho Khang.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Hải, lực lượng công an đã thu giữ 3 túi ketamin, đồng thời tiến hành bắt khẩn cấp đối tượng Liễu.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Liễu, công an đã thu giữ 8 túi ketamin, 215 viên thuốc lắc và hồng phiến.
Tại cơ quan công an, bước đầu các đối tượng khai nhận đã câu kết với nhau mua ma túy từ Hà Nội rồi gửi xe khách về Thanh Hóa tiêu thụ.
Và cầm đầu đường dây này là đối tượng Nguyễn Thị Liễu.
Thưa quý vị, 6 tháng đầu năm 2023, theo ghi nhận của Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Tình hình trộm cắp tài sản trên địa bàn diễn biến phức tạp, trong đó thì nổi lên là trộm đột nhập vào nhà ở, trộm cắp xe mô tô.
Chiếm tỷ lệ khoảng 45% trong tổng số.
Và trước tình hình trên thì công an thị xã Bến Cát đã mở cao điểm xác lập chuyên án truy xét để đấu tranh.
Triệt xóa nhóm đối tượng trộm cắp tài sản.
Qua đó đã triệt xóa được nhiều băng nhóm trộm chuyên nghiệp, thu hồi được nhiều tài sản bị mất.
Trao trả cho người dân, góp phần ổn định lại tình hình an ninh trật tự.
Đây là nhóm ba đối tượng Trần Hoàng Nguyên sinh năm 1991, Phạm Thế Sơn sinh năm 1993.
Cùng chú tại thành.
Phố Hồ Chí Minh và Võ Trung Hiếu sinh năm 2000 chú tỉnh Hậu Giang.
Đã bị công an thị xã Bến Cát khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Từ đầu tháng 7 năm 2023 cho đến khi bị bắt giữ.
Các đối tượng đã liên tục thực hiện khoảng 10 vụ trộm cắp tài sản trên các địa bàn thị xã Bến Cát.
Thành phố Thủ Dầu Một và thành phố Thuận An.
Theo điều tra, các đối tượng trên đều nghiện ma túy, không có nghề nghiệp.
Nên đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản để có tiền tiêu xài.
Các đối tượng tìm những nhà người dân hoặc các cửa hàng điện thoại khóa cửa không có người trông coi.
Để thực hiện trộm cắp tài sản có giá trị như tiền, vàng, xe máy, laptop, điện thoại.
Cả ba đã bàn bạc phân công để Hiếu cậy cửa và bẻ khóa.
Sơn hỗ trợ trộm tài sản và Nguyên đứng ngoài cảnh giới. Hôm đi thì thấy nhà nào khóa cửa ngoài lấy thôi. Dạ, ví dụ như xe để ngoài có cửa rào khóa lại.
Mới đây, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Ngọc Bộ sinh năm 1991, quê tỉnh Bạc Liêu.
Để điều tra làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra vào ngày 6 tháng 8, Bộ đến dự đám cưới của người quen.
Tại khu phố 3, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát.
Lợi dụng trong lúc chủ nhà không để ý, đối tượng đã đột nhập vào nhà lấy trộm khoảng 28 triệu đồng.
Bộ từng có một tiền án về tội cố ý gây thương tích năm 2000.
Còn đây là Tô Văn Đức, sinh năm 1957, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Bình Phước.
Từng có hai tiền án về tội cướp tài sản và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Thụ án hơn 20 năm tù giam.
Sau khi ra tù không lâu, Đức đã cùng đồng bọn đột nhập vào nhà người dân.
Đóng cửa vắng người trông coi để trộm cắp tài sản. Thì nó lợi dụng là cái nhóm này đó là dân là không phải dân thường trú của Bến Cát mà đây là đa số là dân tạm trú. Nó lợi dụng là cái nhà nghỉ, nó chỉ đến đây nó thuê nhà nghỉ, nó ở 1-2 ngày, điều nghiên hiện trường, địa hình, tuyến đường, xong đó là nó tiến hành là nó đột nhập nhà vào ban đêm.
Trong các nhóm này là nó có vai trò tổ chức rất rõ ràng, ai đối tượng nào đi trộm, đối tượng nào tiêu thụ.
Địa điểm tiêu thụ thì nó thường tiêu thụ về Tây Ninh và cái địa bàn ở các quận của thành phố Hồ Chí Minh. Từ đầu tháng 6 đến nay, Công an thị xã Bến Cát đã đấu tranh làm rõ nhiều vụ trộm cắp tài sản, thu hồi 16 xe mô tô hơn 250 triệu đồng trả lại cho người bị hại.
Cho người dân nêu cao cái tinh thần cảnh giác là mình để là mình phải giữ tài sản mình chặt chẽ, rồi khóa cửa, rồi bảo quản tài sản mình.
Thứ hai là mình nên là lắp đặt camera để giám sát có những vụ xảy ra.
Mình qua quá trình truy xét của camera thì là mình đã nắm được cái phương thức, thủ đoạn và đặc điểm đối tượng.
Thì mình truy xét thì mình mới bắt giữ để xử lý được số đối tượng này.
Từ thực tiễn đấu tranh với tội phạm trộm cắp tài sản có thể thấy rằng các đối tượng trộm đều lợi dụng sự mất cảnh giác lơ là của người dân.
Trong việc bảo quản tài sản để thực hiện hành vi phạm tội.
Do đó, bên cạnh sự vào cuộc của lực lượng chức năng thì mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Kịp thời phát hiện, thông báo cho lực lượng công an khi phát hiện các đối tượng lạ có biểu hiện nghi vấn.
Phòng ngừa bảo vệ tài sản của mình và những người xung quanh.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Sáu, sinh năm 1965, hộ khẩu thường trú tại khu 9, thị trấn Sông Thao.
Huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ về các tội đánh bạc và tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m75 và có nốt ruồi cách 2 cm trên sau mép phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Phú Thọ còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Tú Vũ, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại phường Tân Hưng Thuận, quận 12, tp Hồ Chí Minh về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có một vết chàm dưới cánh tay phải.
Và đối tượng Nguyễn Văn Truyền sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Dân, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới đuôi mắt trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 06.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.